sau đánh giá nếu vụ cháy ảnh hưởng đến sức khỏe các lực lượng có nhiệm vụ phải có giải pháp khuyên cáo đến người dân

Bài học xảy ra ở vụ cháy nhà máy Rạng Đông, Chủ tịch Ủy ban Nhân dân thành phố Hà Nội cũng cho rằng khi áp dụng các thiết bị kiểm soát mức độ ô nhiễm, sau đánh giá nếu vụ cháy ảnh hưởng đến sức khỏe, các lực lượng có nhiệm vụ phải có giải pháp khuyến cáo đến người dân. Tiếp theo chương trình, mời quý vị cùng đến với những tin tức trong bản tin nhịp sống 24/7 từ trường quay phía Nam. Hoàng Trí xin kính chào quý vị, mời quý vị cùng theo dõi bản tin nhịp sống 24/7.
Vào trưa nay ngày 30 tháng 6, một chiếc xe tải đang chạy trên đại lộ Mai Chí Thọ.
Đoạn qua phường Bình Khánh, quận 2, tp Hcm thì bất ngờ gây tai nạn liên hoàn cho nhiều xe khác rồi lật nhào, khiến cho nhiều người may mắn thoát nạn.
Khoảng 10 giờ, xe tải biển số 60C 16670 lưu thông trên đại lộ Mai Chí Thọ, hướng từ nút giao An Phú về hầm vượt sông Sài Gòn.
Khi đến gần ngã ba đường vào đảo Kim Cương, phường Bình Khánh, quận 2 thì bất ngờ va chạm với xe tải biển số 54B 2359 chạy cùng chiều.
Tiếp đó chiếc xe tải tiếp tục tông vào đuôi ô tô 7 chỗ biển số 68A 00025.
Rồi lật nhào trên đường. Vụ việc làm xe ô tô 7 chỗ bị đẩy về phía trước tông vào một ô tô khác.
Mang biển số 51H62068 va chạm liên hoàn khiến các xe hư hỏng chắn hết làn đường ô tô trên đại lộ Mai Chí Thọ.
Trong đó xe ô tô 7 chỗ bị nát phần đuôi, sáu người ngồi trên xe may mắn không bị thương.
Thưa quý vị, ngày hôm nay ngày 30 tháng 6, Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Tiền Giang cho biết.
Mới đây đã triệt phá thành công một tụ điểm đánh bạc dưới hình thức lắc tài xỉu và thu giữ nhiều tài sản có giá trị.
Vào đêm ngày 27 tháng 6, Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh đã phối hợp với Phòng Cảnh sát cơ động.
Và công an thị xã Cai Lậy khám phá một tụ điểm tổ chức đánh bạc và đánh bạc dưới hình thức lắc tài xỉu.
Ăn thua bằng tiền tại hộ của ông Lê Văn Thới, cư trú ấp Thanh Hưng, xã Thanh Hòa, thị xã Cai Lậy.
Lực lượng làm nhiệm vụ bắt giữ 34 đối tượng, tang vật thu giữ tại chiếu bạc gồm hai hộp xí ngầu, một tấm bạc, 7.600.000 đồng.
Ngoài ra kiểm tra trên người các đối tượng tạm giữ trên 180 triệu đồng, 37 điện thoại di động, 19 xe mô tô.
Tụ điểm đánh bạc do đối tượng Lê Thị Ngọc Lành, sinh năm 1976, cư trú ấp Thanh Hưng, xã Thanh Hòa, thị xã Cai Lậy đứng ra tổ chức.
Nội vụ phòng cảnh sát hình sự bàn giao cho công an thị xã Cai Lậy tiếp tục điều tra xử lý.
Sáng ngày 30 tháng 6, cơ quan cảnh sát điều tra công an quận Tân Phú, thành phố Hồ Chí Minh đã tạm giữ Lương Đức Thắng.
Sinh năm 1985 để điều tra làm rõ về hành vi bạo hành trẻ em trong một clip hiện đang được lan truyền trên mạng xã hội gây bức xúc trong dư luận.
Thắng được xác định là người đàn ông có hành vi bóp cổ đập đầu bé gái và xách cổ nhấc lên khỏi mặt đất trong clip gây bức xúc dư luận.
Qua tìm hiểu vụ việc, đoạn clip xảy ra tại nhà trọ trong hẻm 252 11 đường Phan Anh, phường Hiệp Tân, quận Tân Phú.
Bé gái bị đánh sinh năm 2016, còn Thắng là bạn trai của mẹ.
Qua làm việc với công an, mẹ bé gái cho biết vào khoảng 0 giờ 30 phút ngày.
Tháng 6, Thắng đi nhậu về phòng trọ, thấy chị đang la mắng con nên bực tức và có hành vi đánh cháu như clip đăng trên mạng xã hội.
Bước đầu Lương Đức Thắng đã thừa nhận là người có hành vi đánh cháu bé trong clip.
Đại diện Ủy ban phường Hiệp Tân cho biết, qua kiểm tra về y tế đã phát hiện một số chấn thương trên cơ thể.
Có thương tích nghiêm trọng và hiện tâm lý cũng đã ổn định.
Tuy nhiên, các đơn vị chức năng vẫn tiếp tục theo dõi về tình hình sức khỏe của bé.
Sáng ngày 30 tháng 6, Chánh Văn phòng Sở Y tế Tp Hcm cho biết đã chuyển hồ sơ liên quan vụ việc Bệnh viện Truyền máu Huyết học Tp Hcm.
Cho bệnh nhi dùng thuốc hết hạn sang cơ quan điều tra để tiếp tục làm rõ.
Bệnh viện Truyền máu Huyết học Tp hcm cho biết vẫn luôn theo sát tình hình sức khỏe bệnh nhi sau khi dùng thuốc hết hạn.
Hiện tại bệnh nhi vẫn khỏe mạnh và vui chơi bình thường.
Vào ngày 24 tháng 6, người nhà bệnh nhi 4 tuổi được chẩn đoán suy tủy.
Gửi phản ánh đến Bệnh viện Truyền máu Huyết học tp hcm về việc bệnh viện đã cấp phát và cho bệnh nhi dùng thuốc.
Antithymocyte Globutin Thymogam 250 g hết hạn sử dụng.
Ngay sau đó bệnh viện lập tức dừng y lệnh và kiểm tra lại hàng sử dụng của thuốc nói trên.
Kết quả ghi nhận hai lọ thuốc, một đã dùng hết và một đã dùng 1/3.
Cấp phát cho bệnh nhi có thời hạn sử dụng ghi trên nhãn là tháng 1 năm 2020.
Trong khi đó, kiểm tra trên hệ thống phần mềm quản lý thuốc của bệnh viện cho thấy.
Hai loại thuốc nói trên có hạn sử dụng là tháng 11 năm 2021.
Ngay sau khi tiếp nhận thông tin, bệnh viện đã nhanh chóng tổ chức họp khẩn.
Để nghiêm túc rút kinh nghiệm vụ việc và tạm đình chỉ công tác cá nhân liên quan.
Cũng đã tiến hành xác minh và làm rõ nguyên nhân xảy ra sự cố.
Ngoài ra, ngay sau khi có thông tin về vụ việc, Cục Quản lý Khám chữa bệnh Bộ Y tế.
Đã có công văn yêu cầu Sở Y tế tp hcm, giám đốc Bệnh viện Truyền máu Huyết học thành phố.
Nhanh chóng xác minh điều tra làm rõ và xử lý theo quy định nếu có sai sót.
Sở Y tế tp hcm phải báo cáo về Bộ Y tế, đồng thời cung cấp thông tin.
Cho các cơ quan truyền thông sau khi có kết quả.
Cục Quản lý khám chữa bệnh cũng yêu cầu Sở Y tế thành phố rà soát kiểm tra các cơ sở.
Trên địa bàn có tuân thủ đúng quy chế quy định về công tác khoa dược khám chữa bệnh.
Do Bộ Y tế ban hành.
Thưa quý vị, hơn 140.000 lượt bệnh nhân đã đến khám và điều trị.
Tại Bệnh viện 30 tháng 4 Bộ Công an trong 6 tháng đầu năm 2020, tăng hơn 30% so với cùng kỳ năm 2019.
Đây là tín hiệu đáng mừng cho thấy năng lực khám và điều trị bệnh của Bệnh viện 30 Tháng 4.
Ngày càng nâng cao, tạo được niềm tin trong lòng người dân.
Sáu tháng đầu năm 2020 là thời điểm khó khăn cho công tác khám chữa bệnh.
Của ngành y tế nói chung và Bệnh viện 30 Tháng 4 nói riêng.
Do dịch Covid-19 diễn biến phức tạp, tác động tiêu cực đến mọi mặt của đời sống xã hội.
Vượt qua những khó khăn đó, Bệnh viện 30 Tháng 4 đã nỗ lực kiểm soát.
Tốt dịch Covid 19 và không có bệnh nhân, cán bộ chiến sĩ nào nhiễm Covid 19 tại bệnh viện.
Bên cạnh đó, bệnh viện đã kịp thời cách ly các trường hợp nghi ngờ tiếp xúc với người nhiễm covid mười chín.
Số lượt khám ngoại trú 6 tháng đầu năm tăng 53% so với cùng kỳ.
Kịp thời cung ứng thuốc và hóa chất, vật tư y tế đảm bảo công tác phòng chống dịch.
Qua đó đảm bảo chất lượng và công tác phát triển bệnh viện lên quy mô 600 giường.
Cho đến trưa nay ngày 30 tháng 6, tất cả mẫu bệnh phẩm để xét nghiệm sàng lọc virus SARS-CoV-2.
Của cư dân chung cư Phạm Viết Chánh, tp hcm đều cho kết quả âm tính.
Đây là tin vui nhưng cũng đồng thời làm dấy lên lo ngại.
Lan sóng bệnh dịch mới có thể diễn ra nếu người dân chủ quan với dịch Covid-19.
Một ngày sau khi có thông tin một ca tái dương tính với Covid 19 tại lô D.
Chung cư Phạm Viết Chánh, phường 19, quận Bình Thạnh, tp hcm.
Cuộc sống của người dân đã trở lại bình thường, không có ca bệnh mới.
Không bị cách ly cụm dân cư vì dịch Covid 19 cho thấy chính quyền thành phố đang làm rất tốt công tác phòng dịch.
Nhưng mặt khác lại khiến tâm lý của người dân có phần chủ quan.
Đúng thật chất thì bây giờ thì khách cứ nghĩ là qua dịch rồi.
Thì khách sẽ tự động lại bình thường như cuộc sống hàng ngày như lúc trước.
Thì hiện tại thì theo thông báo về Việt Nam của mình là được đứng hàng đầu top mà chống dịch.
Nên người của mình cũng hơi ỷ y lại xíu.
Trước đó, mẫu xét nghiệm bệnh nhân 326 đang cư trú tại chung cư này có kết quả chưa rõ ràng.
Nên cơ quan chức năng đã tiến hành kiểm tra lại và cho xét nghiệm toàn bộ cư dân sống cùng tầng với bệnh nhân.
Chính vì vậy, việc có thể xuất hiện ca nhiễm mới có nguy cơ cách ly khu dân cư do nghi nhiễm.
Đồng thời diễn biến bệnh Covid-19 trên thế giới vẫn đang hết sức phức tạp.
Quay lại vấn đề để người dân không lơ là, thứ nhất mình cảnh báo là hiện giờ thế giới.
Nguồn lây xâm nhập vẫn còn đó. Đường không, đặc biệt là đường không ha, hàng không, đường thủy.
Thời gian gần đây các bạn thấy là những đường mòn lối mở đường bộ không kiểm soát được, khó kiểm soát, khó kiểm soát.
Thì do cái sự khó kiểm soát đó thì người dân cần phải cảnh giác.
Tại nguồn lây không biết từ đâu hết, cũng phải thực hiện các biện pháp phòng tránh.
Ví dụ như đến nơi tập trung đông người nên đeo khẩu trang.
Nhưng mà biện pháp.
Tiên quyết và hiệu quả nhất là rửa tay.
Được biết cho đến chiều nay ngày 30 tháng 6, toàn thành phố đã có gần 600 người đang cách ly tập trung.
Hơn 100 người cách ly tại nhà.
Ngành y tế thành phố vẫn đang tiếp tục siết chặt công tác kiểm soát dịch bệnh tại các cửa khẩu.
Quản lý tốt người nhập cảnh, không để lây lan dịch bệnh trong cộng đồng.
Sáng nay ngày 30 tháng 6, tại hội nghị Ủy ban Mặt trận Tổ quốc Việt Nam thành phố lần thứ tư khóa 11 năm 2024.
Ngoài việc Ủy ban Nhân dân Thành phố Hồ Chí Minh thông tin đến các đại biểu về tình hình kinh tế xã hội Thành phố Hồ Chí Minh.
Sáu tháng đầu năm và phương hướng nhiệm vụ 6 tháng cuối năm.
Thì Ủy ban Mặt trận Tổ quốc thành phố cũng kiến nghị đẩy nhanh tiến độ giải quyết thư tố cáo của công dân.
Qua đó, các đại biểu đồng tình với báo cáo về những kết quả đạt được.
Mà trọng tâm là công tác phòng chống dịch Covid 19, nỗ lực của đội ngũ y bác sĩ.
Lực lượng quân đội, công an, dân quân tự vệ và những người tình nguyện bên cạnh.
Các kết quả đạt được, cử tri cũng bày tỏ lo lắng, bức xúc trước những manh động.
Liều lĩnh của các nhóm xã hội đen có tổ chức trong thời gian qua.
Và sự cố các cây xanh ngã đổ, gãy nhánh tại các tuyến đường trong khuôn viên trường học.
Khi gặp mưa giông gió lớn gây chết người.
Ngoài các ý kiến của đại biểu, Ủy ban Mặt trận Tổ quốc thành phố đề nghị Ủy ban Nhân dân thành phố.
Có văn bản chỉ đạo lãnh đạo các sở ban ngành và lãnh đạo Ủy ban nhân dân các cấp.
Các cơ quan chức năng có liên quan nghiêm túc thực hiện thông báo kết quả giải quyết.
Các đơn khiếu nại tố cáo của công dân do cơ quan Ủy ban Mặt trận Tổ quốc Việt Nam thành phố.
Chuyển đến đúng thời hạn quy định.
Đối với các cơ quan đơn vị không phản hồi kết quả giải quyết các đơn khiếu nại tố cáo của công dân.
Thường trực Ủy ban Mặt trận Tổ quốc tp hcm sẽ có văn bản kiến nghị.
Thường trực Ủy ban Nhân dân tp hcm xử lý.